Tại Hàn Quốc, mới đây đã ghi nhận kỷ lục 80 người chết vì COVID-19 hôm 10 tháng 12.
Giữa lúc đợt gia tăng ca nhiễm đang gây áp lực lớn lên các bệnh viện và lực lượng chăm sóc y tế nước này.
Hàn Quốc trải qua số ngày có ca tử vong cao nhất kể từ đầu dịch.
Với 80 người chết vì Covid-19 vào hôm 10 tháng 12.
Nước này ghi nhận 6.977 ca nhiễm mới trong 24 giờ qua, đánh dấu lần đầu tiên trong 4 ngày.
Số ca bệnh hàng ngày không vượt mốc 7.000 ca, theo Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
Sự chỉ trích về đợt lây lan đột biến đang dồn về phía chính phủ nước này sau quyết định nới lỏng giãn cách xã hội.
Vào đầu tháng 11, được giới chức Hàn Quốc mô tả là bước đầu để khôi phục sự bình thường trước đại dịch.
Ngay cả khi các ca nhiễm bắt đầu tăng cao trong những tuần gần đây.
Giới chức trách ban đầu vẫn do dự trong việc thắt chặt giãn cách xã hội.
Với lý do người dân đã quá mệt mỏi và thất vọng với những hạn chế và tác động của chúng đối với kinh tế.
Tuy nhiên, biến chủng Delta vẫn lây lan, làm giảm hiệu quả của vaccine.
Trong khi hầu hết công dân ở độ tuổi 60 trở lên vẫn đang chờ đợi các đợt tiêm mũi tăng cường.
Và những ca nhiễm đầu tiên của biến chủng Omicron đã xuất hiện.
Sự cấp thiết của các biến chủng ngăn chặn dịch bệnh trở nên rõ ràng.
Thủ tướng Kim Bok yum, nhân vật quyền lực số 2.
Sau Tổng thống Moon Jae-in cho biết trong một cuộc họp về COVID-19 rằng.
Đất nước có thể bị buộc phải thực hiện các biện pháp bất thường hơn nữa.
Nếu không sớm làm chậm sự lây lan của virus.
Giới chức trách đã ban bố các lệnh hành chính yêu cầu bệnh viện trên toàn quốc tăng cường 2.000 giường.
Kết hợp để điều trị COVID-19.
Động thái này nhằm giảm bớt áp lực cho các bệnh viện ở Seoul và vùng đô thị lân cận.
Nơi chiếm khoảng 90% các đơn vị chăm sóc đặc biệt ICU.
Các quan chức cho biết hơn 1.200 bệnh nhân COVID-19.
Cần nhập viện ở khu vực thủ đô đã buộc phải chờ đợi ở nhà vào sáng mùng 10 tháng 12.
Vì tình trạng thiếu giường bệnh.
Một số chuyên gia đã kêu gọi các biện pháp mạnh mẽ hơn.
Chẳng hạn như buộc người sử dụng lao động thực hiện chính sách làm việc từ xa.
Và tăng chi tiêu của chính phủ để hỗ trợ các chủ doanh nghiệp nhỏ trong ngành dịch vụ.
Bị ảnh hưởng để đảm bảo tuân thủ các quy tắc xã hội.
Hàn Quốc cũng đã thắt chặt biên giới để chống lại biến chủng Omicron.
Kể từ khi xác định các ca nhiễm đầu tiên vào tuần trước.
Có liên quan đến những người đến từ Nigeria.
KDC cho biết, các nhân viên y tế đã xác nhận thêm 3 ca nhiễm Omicron vào hôm 10 tháng 12.
Nâng tổng số lên 63 trường hợp.
Các nhà khoa học nói rằng vẫn chưa rõ Omicron có lây lan nguy hiểm hơn.
Các chủng virus trước đó hay không.